Thưa quý vị, cả nước đang chuẩn bị bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cũng như là cao điểm hè.
Thời điểm này thì nhiều hoạt động vui chơi giải trí hiện đã được lên kế hoạch nhằm đáp ứng nhu cầu nghỉ dưỡng của người dân.
Tuy nhiên, theo đánh giá, du lịch trong kỳ nghỉ lễ này thì sẽ không có nhiều sự tăng trưởng do ảnh hưởng lớn từ tình trạng tăng giá vé máy bay hiện đang ở mức cao.
Vâng, hiện nay thì trên cộng đồng mạng cũng có rất là nhiều ý kiến bày tỏ sự băn khoăn về việc gia tăng vé máy bay đã ảnh hưởng đến quyết định đi du lịch của người dân.
Không ít người thì cũng đã chuyển hướng du lịch nội địa sang du lịch quốc tế với mức giá được cho là hợp lý hơn.
Và câu chuyện hạ nhiệt giá vé máy bay hiện nay thì đang là vấn đề nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Rất muốn đưa gia đình đi Đà Nẵng chơi, nhưng bao lần hủy vì vé máy bay cao bằng toàn bộ chi phí khi đi Vũng Tàu, Phan Thiết.
Vé máy bay nội địa đắt đỏ như vé quốc tế.
Tour nội địa từ Sài Gòn lên Đà Lạt hay Nha Trang bằng vé máy bay khứ hồi một người bỏ ra hết 6 triệu. Nếu cả nhà 4 người đi, hết 24, 26 triệu rồi.
Thôi, đành ở nhà hay đi thảo cầm viên cho lành.
Thời buổi kiếm tiền khó khăn như vậy mà giá vé cao, chiếm tỷ lệ quá cao trong chi phí chuyến đi. Tôi nghĩ rất nhiều người đắn đo và chọn phương án đi nghỉ dưỡng bằng ô tô gần hơn.
Tính toán, cân nhắc.
Đó là ý kiến chung từ phía cư dân mạng trước tình hình giá vé máy bay nội địa đang ở mức cao như hiện nay.
Điều này đã ảnh hưởng nhiều đến tâm lý đi nghỉ dưỡng của người dân ngay trong dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 này, thậm chí cũng sẽ tác động tới kế hoạch du lịch trong cao điểm hè tới đây.
Nhiều chương trình tour du lịch với các chương trình khuyến mại cũng đã được nhiều doanh nghiệp lữ hành đưa ra.
Song theo thống kê, lượng booking vẫn thấp hơn so với cùng kỳ năm 2023, thậm chí là từ chối nghỉ dưỡng vì giá vé máy bay quá cao.
Theo tính toán, giá vé máy bay đang chiếm tỷ trọng từ 40 đến 60% tổng chi phí du lịch, trong khi đó lợi nhuận trung bình trên giá bán tour trọn gói chỉ khoảng từ 8 đến 10%.
Nếu giữ giá bán như hiện tại, đơn vị lữ hành sẽ giảm từ 30 đến 40% lợi nhuận.
Áp lực về giá vé máy bay nội địa trong nước tăng cao cũng đã làm tăng xu hướng du lịch nước ngoài của người Việt hiện nay.
Bởi theo tính toán, chi phí vé máy bay quốc tế hiện đang rẻ hơn so với bay trong nước.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ về những điểm hạn chế bất cập hiện nay.
Trước đây đi từ Đà Nẵng đến Đà Lạt chỉ 1,8 triệu, có khi còn thấp hơn. Vậy mà nay toàn trên 4 triệu.
Hỏi sao du lịch phát triển được, giá này chọn tour đi Thái Lan cho sang, vừa được tiếng đi du lịch nước ngoài vừa rẻ.
Du lịch thua tại sân nhà rồi nói người Việt xính ngoại.
Dù chưa đi nhiều trong nước, nhưng với chi phí cao hơn nhiều khi so với đi du lịch nước ngoài.
Vé máy bay.
Kiểu tranh thủ vắt sữa mùa du lịch mà không hiểu các khu du lịch cần khách trong khi kinh tế và thu nhập suy giảm.
Giá vé bay nội địa quá cao so với đi du lịch nước ngoài thì mọi người sẽ chọn đi nước ngoài.
Hôm qua gặp đứa em, nó bảo đi du lịch Thái Lan, vừa thú vị, giá vé lại rẻ hơn đi trong nước.
Tự dưng thấy buồn cho cách làm du lịch cũng như hãng máy bay của mình.
Sao các hãng bay và bên du lịch không bắt tay tìm cách để đôi bên cùng có lợi nhỉ?
Cứ bên nào lo ăn bên đấy, hàng không thì cứ tăng giá.
Du lịch thì chặt chém, rồi ngày càng bị chính khách du lịch nước nhà quay lưng.
Việc các hãng hàng không Việt Nam sụt giảm đến 40 chiếc máy bay.
So với cùng kỳ là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến câu chuyện.
Sẽ rất khó để hạ giá vé máy bay vào thời điểm hiện tại.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, tính đến ngày 8 tháng 4 trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tỷ lệ đặt chỗ của hành khách vẫn ở mức trung bình trên tất cả các đường bay nội địa.
Chiều từ hai điểm đầu là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến các cảng hàng không, sân bay địa phương.
Và cả chiều ngược lại, đa phần dao động trong khoảng từ 40 đến.
Thống kê từ các cơ sở lưu trú cũng cho thấy tỷ lệ khách đặt phòng chỉ đạt từ 30 đến 40%.
Công suất buồng phòng thấp hơn so với cùng kỳ các năm trước.
Nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng đây là điều hiếm gặp.
Bởi 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 vốn được coi là đỉnh điểm của du lịch nội địa.
Trước cơn sốt vé và giá tăng cao.
Nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn các giải pháp đồng bộ, quyết liệt.
Từ phía các cơ quan chức năng.
Nhằm tháo gỡ khó khăn.
Và kiểm soát giá vé máy bay.
Để không hạn chế việc di chuyển của người dân.
Và phát triển du lịch trong nước.
Đợt 30 tháng 4 năm ngoái, cả nhà tôi đi Phú Quốc vì săn được giá phòng rẻ đẹp.
Nhưng cuối cùng vẫn phải bỏ vì giá máy bay quá cao.
Ít khách thì lại tăng giá phòng, tăng trèo kéo.
Người đi du lịch càng không thích.
Cuối cùng thành cái vòng luẩn quẩn.
Bảo sao ngành du lịch của chúng ta cứ dậm chân tại chỗ.
Nếu ngành hàng không, ngành du lịch không có chiến lược tổng thể.
Thì không ngành nào phát triển được.
Hãy nhìn các nước bạn quanh ta và học hỏi.
Cơ hội cho ngành đường sắt và vận chuyển ô tô đường bộ đến rồi.
Đặc biệt là các chặng đi tầm nửa chiều dài đất nước.
Các bác tài xế cần nâng cao ý thức khi tham gia giao thông nữa là đẹp.
Nếu không có sự liên kết trong kinh doanh.
Thì tất cả các bên đều thiệt hại.
Và xét trên tổng thể lâu dài.
Thì không bên nào có lợi.
Theo đánh giá từ Bộ Giao thông Vận tải.
Giá vé máy bay vẫn đang được quy định tại thông tư 34.
Với giá trần bay nội địa.
Tuy vậy, hiện tại giá vé máy bay cũng vẫn đang có sự biến động.
Điều này đã góp phần làm tăng chi phí du lịch của người dân.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung hôm nay trong tiểu mục Cư dân mạng?
Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.